Nhận đòi nợ thuê bằng các chiêu trò kiểu xã hội đen, ba đối tượng là Huỳnh Tấn Quốc, Nguyễn Đức Tài, Phan Trí Thức.
Cùng chú tại huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long đã bị công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Theo hồ sơ vào khoảng 17 h ngày 10 tháng 6 năm 2021, ba đối tượng đến nhà một người dân trú tại xã Tân Bình, huyện Bình Tân.
Để đòi nợ thuê. Khi đến nơi, cả nhóm xông vào đập phá làm hư hỏng nhiều tài sản có giá trị rồi ra về.
Cho đến khoảng giờ ngày 11 tháng 6, trong lúc cả nhà nạn nhân đang ngủ thì có hai đối tượng chưa xác định được danh tính.
Đã dùng chai bia ném vào cửa chính và cửa sổ nhà của nạn nhân.
Qua điều tra, Thức khai nhận được một người quen đưa cho giấy nợ 100 triệu đồng nhờ đòi hộ nên Thức đã rủ Tài và Quốc cùng thực hiện.
Thay vì hoạt động công khai như là giải tờ rơi.
Dán quảng cáo kèm với số điện thoại để tiếp cận người vay như trước đây.
Thì trong thời gian gần đây, loại tội phạm hoạt động theo kiểu tín dụng đen bắt đầu chuyển sang phương thức mới.
Đó là tiếp cận người dùng trên các nhóm fanpage mạng xã hội.
Và với cách làm này thì trong thời gian ngắn, các đối tượng tiếp cận được nhiều người.
Hạn chế việc bị cơ quan chức năng khóa sim ngăn chặn.
Mới đây, Công an tỉnh Lâm Đồng đã bắt giữ một nhóm đối tượng ngoại tỉnh đến địa phương tạm trú để hoạt động theo phương thức và thủ đoạn trên.
Đây là 9 đối tượng từ Hà Nam đến tạm trú tại phường 4 thành phố Đà Lạt.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, qua công tác tiếp nhận giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Cơ quan công an xác định nghi vấn về một nhóm gồm 12 đối tượng ngoại tỉnh đến Đà Lạt để tạm trú, có biểu hiện hoạt động tín dụng đen.
Qua xác minh, các trinh sát xác định các đối tượng chủ yếu đăng bài giới thiệu việc.
Cho vay tiền trên mạng xã hội Facebook, Zalo hoặc trực tiếp đến các hàng quán, nhà của người dân mời chào.
Chỉ từ tháng 3 năm 2022 đến nay, các đối tượng đã tiếp cận hàng ngàn người trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Cho vay mỗi người số tiền khoảng 5-10 triệu, có khi là 20 triệu.
Và trả góp theo ngày.
Trong 25 ngày, 10 triệu thì đóng 500.000 một ngày.
Đóng hết 25 ngày là hết cả gốc và lãi.
Để dễ dàng tiếp cận con mồi, nhóm này cho phép người vay có thể trả cả gốc và lãi theo nhiều sự lựa chọn khác nhau.
Tuy nhiên, khi nạn nhân sập bẫy, nhóm sẽ thu 10% phí dịch vụ trừ luôn vào khoản vay.
Qua điều tra, lực lượng công an xác định có gần 40 người vay với lãi suất rất cao, có trường hợp lên tới 500% một năm. Tôi có vay của anh Diệp và anh Minh với số tiền là 10 triệu, đóng góp mỗi ngày là 500 ngàn, góp 25 ngày. Nhưng thực chất số tiền mà tôi nhận được là chỉ có 8 triệu thôi.
Nhiều người vay tiền của nhóm này khi không thể trả được nợ cũ đã tiếp tục vay mới để trả.
Số nợ cứ thế lớn dần lên đến mức không thể kiểm soát.
Mâu thuẫn gia đình từ đây cũng bắt đầu phát sinh vì hàng ngày các đối tượng gây sức ép đòi nợ.
Do quá áp lực, có người đã phải bỏ trốn khỏi địa phương.
tuy nhiên khi nạn nhân sập bẫy nhóm sẽ thu mười phí dịch vụ trừ luôn vào khoản vay
qua điều tra lực lượng công an xác định có gần bốn mươi người vay với lãi suất rất cao có trường hợp lên tới năm trăm linh một năm

Sau thời gian núp bóng, loại tội phạm hoạt động theo kiểu tín dụng đen có dấu hiệu trở lại với thủ đoạn tinh vi và phức tạp hơn.
Quá trình điều tra, thu thập chứng cứ của lực lượng công an gặp rất nhiều khó khăn khi các đối tượng không ký kết hợp đồng vay mượn mà chỉ thỏa thuận qua tin nhắn cuộc gọi.
Bên cạnh đó, số người vay vì sợ ảnh hưởng tới uy tín công việc làm ăn mà không muốn hợp tác với cơ quan điều tra.
Tuy nhiên, công an tỉnh Lâm Đồng đang từng bước củng cố hồ sơ, đưa các đối tượng ra xử lý nghiêm, vừa răn đe, vừa tuyên truyền, không để loại tội phạm phức tạp này quay trở lại địa bàn.
Tin từ đội cảnh sát hình sự công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng cho biết, đơn vị vừa bắt quả tang 10 đối tượng có hành vi đánh bạc tại thôn 12 xã Hòa Ninh, huyện Di Linh.
Trước đó vào khoảng 12 h 50 phút ngày 23 tháng 8, tổ công tác của đội cảnh sát hình sự công an huyện Di Linh đã bắt quả tang tại nhà đối tượng Nguyễn Văn Triển, sinh năm 1971 ở thôn 12, xã Hòa Ninh, có 10 đối tượng đang sát phạt nhau trên hai chiếu bạc.
Tăng vật thu giữ gần 150 triệu đồng cùng với các vật dụng khác dùng để đánh bạc. Công an huyện Di Linh đã lập biên bản đưa người và tang vật về trụ sở để điều tra làm rõ.
Qua đấu tranh bước đầu, các đối tượng tham gia đánh bạc đều là người địa phương ở xã Hòa Ninh và xã Hòa Nam. Hiện công an huyện Di Linh đang củng cố hồ sơ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Từ vụ hỏa hoạn xảy ra tại nhà thuốc Nam trên địa bàn huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Cơ quan công an đã nhanh chóng làm rõ được nguyên nhân của vụ cháy là do Lê Văn Linh sinh năm 1996, trú tại xã Bình Long, huyện Châu Phú ra tay phóng hỏa.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Lê Văn Linh để điều tra làm rõ về hành vi hủy hoại tài sản.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, trong khoảng thời gian Linh sinh sống tại quê vợ ở xã Kiến An, Linh có mâu thuẫn với bà Trần Thị Cúc sinh năm.
1981, trú tại xã Long Điền B, huyện Chợ Mới. Nguyên nhân vì Linh cho rằng bà Cúc nói mình là người nghiện ma túy.
Đến khoảng 4 giờ 30 phút ngày 13 tháng 6, Linh mang theo bật lửa đến nhà thuốc nam của bà Cúc tại ấp Phú Thượng 3, xã Kiến An, châm lửa đốt, sau đó bỏ về nhà.
Lúc này người dân xung quanh phát hiện nhà thuốc Nam bị cháy nên đã chi hô cùng với lực lượng chức năng địa phương dập tắt đám cháy.
May mắn vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng làm hư hỏng nhiều tài sản.
Riêng Lê Văn Linh sau đó đã bị cơ quan công an mời.
Lên làm việc tại cơ quan công an, Lê Văn Linh đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Qua tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông công an Tây Ninh đã phát hiện bắt giữ một xe ô tô mang biển số chưa rõ nguồn gốc.
Lắp biển số không do cơ quan thẩm quyền cấp và một vụ vận chuyển 2.039 điện thoại iPhone các loại.
Hai vụ việc đang được điều tra làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cụ thể vào lúc 17 h 20 phút.
Ngày 24 tháng 8 trên đường 30 tháng 4 thuộc phường 2 thành phố Tây Ninh.
Tổ tuần tra đã phát hiện xe ô tô có biển số 51 267 NG 63 nhãn hiệu Toyota Lexus RX 350.
Màu đỏ có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên đã tiến hành dừng phương tiện.
Qua kiểm tra, người điều khiển phương tiện khai nhận phương tiện trên là xe biển số Campuchia.
Có màu gốc là màu trắng, được người khác tặng để qua lại biên giới làm ăn.
Sau khi về Việt Nam, chủ phương tiện đã mua các loại giấy tờ trên.
Và biển số trên mạng với giá là 3 triệu đồng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và tạm giữ phương tiện.
Các giấy tờ có liên quan để tiếp tục xác minh làm rõ.
Cùng ngày vào lúc 20 h 15 phút tại tuyến quốc lộ 22B.
Tổ công tác phát hiện một xe ô tô tải biển số 70H 04034 đang lưu thông do Ngô Văn Tước.
tuổi, trú tại thị xã Hòa Thành điều khiển, đang chở 7 kiện hàng lớn.
Bên trong có chứa 2.039 điện thoại hình dáng iPhone các loại và 45 iPad.
Không rõ nguồn gốc.
Bước đầu Tước khai nhận vận chuyển thuê số hàng trên từ Phước Vinh, Châu Thành.
Về giao tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ công tác đã lập biên bản bàn giao người, tang vật, phương tiện cho công an huyện Châu Thành xử lý.
15 năm tù là bản án mà Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt Đỗ Văn Nhất.
Sinh năm 2000, chú huyện An Biên về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Đỗ Văn Dương.
Theo cáo trạng, vào chiều tối ngày 9 tháng 5 năm 2021, sau khi nghỉ đi ghe biển.
Nhất đến nhà người chú ruột ở huyện An Biên để nhậu.
Lúc này cũng có Đỗ Văn Dương và nhậu chung.
Trong lúc nhậu, giữa Dương và Nhất xảy ra cự cãi về chuyện mua bán số đề.
Cho rằng Dương đón đường đánh mình nên Nhất đi vào bếp của nhà chú ruột.
Lấy cây dao để ra đánh nhau với Dương.
Hậu quả, Dương bị Nhất dùng dao đâm tử vong.
Sau khi gây án, Nhất vứt bỏ con dao rồi bỏ trốn.
3 ngày sau, Nhất đến cơ quan công an đầu thú.
Ngoài mức án nêu trên, hội đồng xét xử còn buộc Nhất bồi thường cho gia đình Dương.
Số tiền 65 triệu đồng và cấp dưỡng cho hai người con của nạn nhân đến năm 18 tuổi.
Bán trái phép ma túy cho một đối tượng nghiện, Huỳnh Hữu Trí, sinh năm 1988.
chú huyện Châu Thành vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với công an huyện Châu Thành bắt quả tang.
Làm việc với cơ quan công an, Huỳnh Hữu Trí khai nhận.
Ma túy trên là của Đỗ Minh Tân nhờ bán cho đối tượng nghiện.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Đỗ Minh Tân, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện.
Bắt quả tang Phạm Hoài Tâm đang tàng trữ trên người 9 gói ma túy đá.
Đồng thời cơ quan công an còn tiếp tục thu giữ 15 gói ni lông chứa các chất tinh thể.
Và chất bột màu trắng nghi là ma túy, trọng lượng khoảng 300 gram.
Ngoài ra, tại thời điểm kiểm tra, trong nhà của Tân còn có nhiều đối tượng khác đang tụ tập.
Tất cả đều dương tính với ma túy.
Thưa quý vị, dù đã được cảnh báo nhiều trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhưng thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh vẫn liên tiếp xảy ra nhiều vụ việc.
Người dân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua các giao dịch trên mạng internet.
Một phần vì thiếu hiểu biết, một phần vì lòng tham, không ít người vẫn mắc phải bẫy lừa của các đối tượng.
Người thanh niên này vừa bị các.
Đối tượng lừa đảo công nghệ cao chiếm đoạt gần 700 triệu đồng.
Trước đó, tin theo lời mời gọi có thể nhận về từ 30 đến 60% tiền lãi mỗi ngày trên tổng số tiền đầu tư.
Thông qua việc góp vốn vào một công ty tên gọi là Huobi.
Người này đã được một số đối tượng quen biết qua mạng xã hội hướng dẫn chuyển tiền đầu tư.
Thông qua ứng dụng Huobi trên điện thoại di động.
Sau một số lần nhận được tiền lãi với số vốn góp nhỏ, thanh niên này đã tăng dần số tiền đầu tư.
Đến khi tổng số tiền lên đến gần 700 triệu đồng thì tài khoản của anh trên ứng dụng Huobi không thể truy cập được. Ban đầu thì họ cũng.

Từ đầu năm đến nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh đã tiếp nhận hàng chục đơn trình báo.
Của người dân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản từ 500 triệu đồng trở lên.
Hầu hết là các thủ đoạn cũ nhưng nạn nhân mới.
Các đối tượng lừa đảo thường giả danh nhà mạng, cán bộ ngân hàng gọi điện yêu cầu cung cấp thông tin cá nhân.
Tài khoản để chiếm đoạt tài sản hoặc lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin và nhu cầu kiếm tiền nhanh của bị hại.
Các đối tượng giả mạo tuyển cộng tác viên.
Xử lý đơn hàng cho các sàn thương mại điện tử hoặc kiếm tiền thông qua các sàn giao dịch tiền ảo, vay tiền qua app.
Điểm chung của các bị hại ở đây là nhẹ dạ cả tin, tin vào những cái thủ đoạn mà đối tượng đưa ra là có thật.
Chúng tôi cũng đã làm rất nhiều việc để tuyên truyền cho đến người dân.
Chúng tôi đã thông báo, viết những thư ngỏ thông báo đến tổ dân khu phố để các bí thư chi bộ thông báo cho người dân.
Tham mưu cho ban giám đốc công an tỉnh đã trao đổi với lại Sở Thông tin Truyền thông.
Trực tiếp tin nhắn đến người dân để người dân nâng cao cảnh giác.
Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Ninh đã đấu tranh triệt phá một số nhóm đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua các giao dịch trên mạng internet.
Tuy nhiên, do đối tượng lừa đảo thường có sự cấu kết với nhiều đối tượng khác.
Máy chủ phục vụ lừa đảo thường được đặt ở nước ngoài.
Nên công tác điều tra, thu hồi tài sản cho bị hại rất khó khăn.
Mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác, thận trọng trước các lời mời gọi đầu tư lợi nhuận lớn. Cái này ok. Cái
Hãy thông báo cho cơ quan công an gần nhất để được trợ giúp xác minh khi nhận thấy các dấu hiệu lừa đảo.